Lễ ra mắt cuốn sách Những mảnh ghép quân vương của tác giả Nguyễn Thị Bích Yến đã diễn ra tại Hà Nội.
Cuốn sách gồm 86 bài viết về chân dung những nhà hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Những chính khách, những doanh nhân của Việt Nam và thế giới.
Cuốn sách Những mảnh ghép quân vương của tác giả Nguyễn Thị Bích Yến gồm gần 700 trang.
Được chia theo ba phần chính.
Phần 1 văn hóa nghệ thuật, phần 2 chính trị xã hội và báo chí truyền thông, phần 3 kinh tế doanh nhân.
Tôi suy nghĩ rất nhiều về hai chữ quân vương.
Sâu xa tôi hiểu rằng chị dòng dõi trong gia đình có một cái là có gốc của một cái bà Vương Phi ở triều Lê Kính Tông.
Thế nhưng mà điều quan trọng hơn là có lẽ cái chữ quân vương ấy chỉ muốn mô tả là một cái vẻ đẹp sang trọng.
Cái chữ sang trọng ấy có thể gắn với quân vương, những cái đấng ở hoàng gia tôn thất.
Nhưng điều quan trọng hơn cái sang trọng ở đó đến với tất cả mọi.
Thứ trong cuộc đời nếu anh đạt được cái đỉnh cao ấy.
Và tôi nghĩ rằng tất cả những gì chị trình bày trong cuốn sách tương đối dày này.
Là muốn thể hiện một khát vọng của chị.
Bằng văn chương, bằng chữ nghĩa, bằng nghề nghiệp.
Một người làm báo nhưng mà lại không làm ở trong nước mà làm ở nước ngoài.
Như một nhà báo quốc tế.
Nhưng luôn luôn gắn kết cái công việc của mình với Tổ quốc, với nhân dân, với lịch sử và với văn hóa truyền thống.
Thông qua những nhân vật này nên chăng là sẽ làm bài học cho thế hệ trẻ.
Truyền cảm hứng cho thế hệ trẻ.
Chúng ta như là nhà văn Văn Giáo cũng nói.
Phẩm chất của quân vương mà chưa được có cái điều kiện để bứt phá lên.
Thì đọc những nhân vật này họ có thêm những cái ý niệm.
Và từ đó họ không những là cái phẩm chất hay là cái.
Họ được truyền cảm hứng để mà làm việc, mà cống hiến.
Qua ngòi bút sắc sảo tinh tế của tác giả.
Những mảnh ghép quân vương là hành trình của tác giả.
Thực hiện sự kết nối giữa Việt Nam và quốc tế.
Thông qua các nhân vật nổi tiếng của gần 30 quốc gia và tổ chức trên thế giới.
Hy vọng rằng cuốn sách sẽ đem đến cho bạn đọc thêm những hiểu biết.
Đồng thời khích lệ độc giả thực hiện nên mảnh ghép trong cuộc sống.
Như một đấng quân vương chân chính.